Với 25 năm phát triển, là một tập đoàn lớn mạnh và đóng góp không nhỏ cho kinh tế của đất nước.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji đã tổ chức lễ kỷ niệm và vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước.
Tới dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển và lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các bộ ban ngành.
Sau 25 năm nỗ lực không ngừng, tập đoàn vàng bạc đá quý Doji đã phát triển lớn mạnh, vươn lên thành doanh nghiệp dẫn đầu trong lĩnh vực vàng bạc đá quý.
Và trở thành tập đoàn đa ngành hàng đầu Việt Nam và trong khu vực, đóng góp to lớn cho ngân sách của nhà nước.
Xứng đáng là thương hiệu quốc gia Việt Nam và là hình ảnh tiêu biểu cho sự phát triển vững mạnh và đáng tự hào của nền kinh tế tư nhân Việt Nam.
Không chỉ góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội, tập đoàn còn giải quyết được vấn đề về việc làm cho hàng nghìn người lao động.
Và triển khai nhiều chương trình an sinh xã hội cho người có hoàn cảnh khó khăn.
Với những đóng góp không nhỏ, tập đoàn đã vinh dự được nhận nhiều huân chương cao quý.
Tại buổi lễ, thay mặt Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao huân chương lao động hạng nhất cho tập đoàn.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đã trao huân chương lao động hạng nhì cho Chủ tịch Tập đoàn Vàng bạc Đá quý Doji, ông Đỗ Minh Phú.